Trong dự báo mới nhất của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khả năng từ tháng 6 trở đi.
El Nino mới suy yếu và chuyển dần sang La Nina với xác suất khoảng 55.
Hiện tượng nắng nóng gia tăng hơn mọi năm, nhất là trong khoảng tháng 5 và tháng 6.
Cơ quan khí tượng cảnh báo hiện tượng nắng nóng gia tăng sẽ ảnh hưởng đến sinh hoạt cũng như mọi hoạt động ngoài trời.
Đặc biệt sang tháng 5, tháng 6 năm 2024, mức độ nắng nóng có thể gia tăng gay gắt hơn.
Ngoài ra, mưa lớn, rông, lốc, mưa đá trong giai đoạn chuyển mùa tháng 4 và tháng 5.
Có thể ảnh hưởng tiêu cực đến các hoạt động sản xuất và sinh hoạt của cộng đồng ở các khu vực chịu tác động.
Nắng nóng làm tăng nguy cơ xuất hiện hoặc tăng nặng các bệnh lý liên quan.
Trong đó có đột quỵ, theo ghi nhận từ các cơ sở y tế.
Số ca cấp cứu do các bệnh lý khác nhau bao gồm cả sốc nhiệt hay đột quỵ tăng cao so với các thời điểm khác.
Đột quỵ do nắng nóng là tình trạng đột quỵ xảy ra do nắng nóng thúc đẩy các yếu tố nguy cơ có thể dẫn đến đột quỵ.
Theo đó, nắng nóng có thể không phải là nguyên nhân trực tiếp gây đột quỵ.
Nhưng nó gián tiếp đưa đến hậu quả thông qua các vấn đề bệnh lý khác.
Nắng nóng gây đột quỵ hoặc sốc nhiệt và cả hai tình trạng có các dấu hiệu tương tự nhau.
Nhiều người có thể nhầm lẫn, chủ quan khi bị đột quỵ và bỏ qua thời gian vàng cấp cứu đột quỵ.
Giờ đầu, có thể mở rộng lên 24 giờ hoặc hơn tùy từng trường hợp, thể loại đột quỵ và phương pháp kỹ thuật cấp cứu.
Nhận biết sớm nguy cơ đột quỵ bằng quy tắc FAST.
Quy tắc FAST là một trong những cách nhanh giúp nhận biết sớm các dấu hiệu đột quỵ một cách nhanh nhất qua khuôn mặt, cử động cơ thể, giọng nói.
Sau đây là chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga để hiểu rõ về nguyên tắc FAST.
Các nhà khoa học của cả thế giới và Việt Nam người ta đã thống nhất là đưa về một cái chữ viết tắt là FAST, tức là fast, tức là nhanh trong tiếng Anh, thì để làm sao cho nó dễ nhớ.
Trong đấy chữ F đầu tiên có nghĩa là face, tức là khuôn mặt.
Chúng ta thấy mặt của bệnh nhân bị lệch đi, miệng nó bị méo, tức là cái phần bị liệt nó, cái cơ nó bị nhẽo ra.
Thì cái phần mà lành ấy, nó sẽ cơ nó sẽ kéo mạnh hơn, nó sẽ lệch về bên đấy.
Hoặc là miệng thì bị méo, rồi là uống nước thì nó cứ chảy ra một bên, ăn thức ăn là nó không ăn được nữa.
Đấy, đấy là khuôn mặt.
Cái thứ hai đấy là tay.
Thực ra nó là cả tay cả chân, nhưng mà thôi dùng chữ A là arm là tay.
Tức là tay một bên tự dưng mình yếu, mình bại, tự dưng đang giơ buông thõng nên sức tay nó bị giảm.
Thậm chí có những người là liệt luôn một nửa thân người.
Thì những trường hợp đấy thì nó cũng chả cần phải bảo là các bệnh nhân đã biết rất rõ rồi.
Thứ ba đấy là S, S là speech, là giọng nói.
Nghĩa là có những người là bình thường đang nói tự dưng thấy bảo Hoàng ơi, tự dưng chị tự dưng lại nói nó cứ bị ngọng ngọng, nói không.
Có những trường hợp đã gọi điện với mình như thế và bản thân người nhà mình 5, 6 người bị đột quỵ, cho nên tất cả những triệu chứng đấy là mình gần như là mình đã thuộc lòng rồi.
Đấy, thì khi mà mình có thể là nói ngọng này, nói khó hoặc nói bị đớ, hoặc là có những người không nói được luôn.
Thì đấy là ba cái dấu hiệu FAT.
Và người ta thêm chữ FAS còn thêm chữ T nữa, có nghĩa là time, có nghĩa là thời gian ở đây phải làm sao để càng nhanh càng tốt đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế mà có thể điều trị được đột quỵ.
Để sơ cứu đột quỵ cho bệnh nhân.
Cần đặt người bị đột quỵ nằm ở nơi an toàn nhất, thoải mái, nằm nghiêng một bên, đầu hơi nâng cao.
Kiểm tra xem họ có đang thở không, nếu không, hãy thực hiện hồi sức tim phổi cho bệnh nhân.
Nếu họ có thở, hãy nới lỏng hoặc cởi quần áo không cần thiết như cà vạt hay khăn quàng cổ.
Trò chuyện và trấn an bệnh nhân, đắp chăn cho họ để giúp giữ ấm, không cho họ ăn uống bất cứ thứ gì.
Nếu người bệnh có biểu hiện yếu chi, bạn không được di chuyển họ.
Quan sát cẩn thận bất cứ thay đổi nào của bệnh nhân và nói lại những triệu chứng đột quỵ của người bệnh cho nhân viên y tế.
Ví dụ như bị ngã hoặc đập vào đầu. Khi thấy người bị đột quỵ, không tự ý cho người bệnh uống bất kỳ loại thuốc nào.
Một lưu ý khác là trong khi chờ đợi bác sĩ cấp cứu đột quỵ.
Người nhà không nên cho bệnh nhân ăn uống bởi có thể gây sặc, ngạt thở, đồng thời cũng không được chích kim vào khóe miệng hay ngón tay của người bệnh.
Vâng, đối với trường hợp đột quỵ não thì ngoài cái việc là chúng ta gọi cấp cứu để nhanh chóng đưa đến cơ sở y tế thì chúng ta cũng cần phải quan tâm.
Thứ nhất là quan tâm đến cái hơi thở, tức là cái hô hấp của bệnh nhân.
Và cái thứ hai là cái tuần hoàn của bệnh nhân thì chúng ta cũng phải xem là bệnh nhân còn thở được không.
Nếu mà không thở được thì chúng ta phải xem là không biết là có thể bệnh nhân lại mắc cái gì đấy ở trong miệng bị nôn ra xong nó tắc nghẽn đường thở.
Thì chúng ta phải kiểm tra và khai thông đường thở.
Cái thứ hai là chúng ta.
Bắt các cái mạch lớn ấy, mà ví dụ như động mạch cảnh hai bên cổ mà thấy nó còn đập thì thôi tạm thời yên tâm.
Còn thân ấy nó không đập thì thôi chúng ta phải hô hấp nhân tạo, phải nhồi, phải ép tim ngoài lồng ngực ngay.
Tóm lại là phải làm sao kiểm soát được là bệnh nhân vẫn còn thở được, nhịp mạch mạch của bệnh nhân vẫn còn đập.
Vì nếu không chúng ta có đưa đến bệnh viện trong vòng 15 phút đi chẳng hạn mà không thở được, tim nó không ấy thì là chết não rồi, cũng không có ý nghĩa gì cả.
Cái thứ hai là đa phần mọi người thì là.
Có thể là khi mà đột quỵ ấy, người ta sẽ bị ngã, đặc biệt là các bác già.
Thì đôi khi lại bị va đập chỗ này đang chảy máu ra, hoặc là cái xương lớn nó bị gãy gãy xương đùi chẳng hạn.
Gãy mà lúc đấy chúng ta lại cứ vội vàng đưa đến bệnh viện thì chưa chắc đã đúng.
Thì chúng ta cũng phải nên có biện pháp chúng ta băng bó hoặc là cầm máu kịp thời.
Và cái thứ ba là thôi bây giờ làm sao chuyển càng nhanh càng tốt đến cơ sở y tế.
Thì chúng ta lưu ý trong khi chuyển là chúng ta nếu mà hô hấp và tuần hoàn nó không đảm bảo.
Thì chúng ta vẫn tiếp tục là cái tuần hoàn hô hấp là vẫn phải đảm bảo.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải để ý là người bệnh trong trường hợp mà người không tỉnh.
Thì có thể là những cái chất nôn nó vẫn ở trong đường tiêu hóa, nó có thể nôn ra gây tắc nghẽn đường thở.
Thì là để bệnh nhân nằm nghiêng.
Trong trường hợp có nôn ra thì nó ra ngoài, nó không bị trào ngược lại vào trong cái đường hô hấp nữa.
Thì thường là vào viện ấy, là các bác sĩ sẽ cho bệnh nhân là chụp cắt lớp vi tính hoặc là chụp cộng hưởng từ.
Bây giờ chụp cộng hưởng từ là chính.
Đồng thời là mình kết hợp với các triệu chứng lâm sàng.
Đấy, ví dụ là các triệu chứng của nhồi máu não nó sẽ hơi khác một chút.
Các triệu chứng của xuất huyết não nó cũng sẽ hơi khác một chút.
Ví dụ xuất huyết não thì nó có thể là dễ bị mất ý thức hoặc hôn mê.
Và các triệu chứng về tăng áp lực nội sọ nó sẽ rõ hơn.
Ví dụ như thế.
Còn những người mà nhồi máu não thì có thể là các triệu chứng nó xuất hiện từ từ.
Không phải xuất hiện một cách đột ngột rồi có thể bệnh nhân vẫn tỉnh.
Người ta dựa vào các cái đấy.
Tuy nhiên có những trường hợp thực sự là rất khó để phân biệt là anh nhồi máu não hay xuất huyết não.
Thì người ta phải chụp cộng hưởng từ.
Nhưng kể cả ngay cả chụp cộng hưởng từ trong những cái giờ đầu sớm.
Cũng phải những người có kinh nghiệm người ta mới biết đấy là xuất huyết não hay nhồi máu não.
Và khi đã xác định là xuất huyết não thì cách điều trị nó sẽ khác là nhồi máu não.
Đối với xuất huyết não thì thường là sẽ phải can thiệp bằng phẫu thuật ngay.
Để lấy cái ổ máu tụ ra.
Nếu mà ổ máu tụ nhỏ trong một số trường hợp rất ít.
Thì ổ máu tụ nhỏ thì có thể là điều trị bảo tồn để cho nó tan dần đi.
Nhưng đa phần sẽ phải phẫu thuật ngay.
Và khi phẫu thuật thì người ta sẽ phải khoan sọ ra.
Sẽ phải cắt một cái mảng xương sọ để lấy cái mảng máu tụ và giải phóng chèn ép.
Sau đấy lại tạm thời là phẫu thuật tạm thời để đóng cái đấy lại.
Và sau đấy bệnh nhân lại phải quay lại để mới có thể ghép cái xương cũ để trở lại bình thường.
Thế còn cái thứ hai, nếu mà nhồi máu não thì hiện tại là ở Việt Nam là có rất nhiều đơn vị.
Điều trị đột quỵ là đã được những cái chứng chỉ kim cương.
Chứng chỉ vàng về cái việc.
Mình xử lý đột quỵ có nghĩa là cái năng lực điều trị.
Về nhồi máu não, về đột quỵ của chúng ta.
Rất là cao. Thì nếu mà chúng ta đến sớm.
Trong những giờ đầu thì.
Các bác sĩ sẽ cân nhắc để dùng.
Cái thuốc gọi là thuốc tiêu sợi huyết.
Và một cái nữa là bây giờ.
Người ta có thêm các cái biện pháp là dùng các.
Catheter mình luồn xuống dưới các cái.
Động mạch ở bên dưới đùi ấy, xong rồi luồn lên.
Và đưa cái dụng cụ.
Đến cái chỗ mà người ta nghĩ là.
Trên cái hướng dẫn của chẩn đoán hình ảnh.
Có cái hình ảnh của cục máu tụ.
Thì người ta dùng cái biện pháp các cái máy móc.
Các dụng cụ đấy có thể lấy.
Có thể lấy từng cái mảnh.
cục máu tụ ra và có rất nhiều trường hợp.
Là mặc dù không dùng được.
Cái thuốc tiêu sợi huyết nhưng mà dùng được.
Cái này thì cái thời gian mà dùng cái này.
Nó có thể kéo dài hơn một chút. Thông thường.
Đối với thuốc tiêu sợi huyết là khoảng.
Ba tiếng rưỡi đến 5 tiếng.
Thì là tùy theo từng.
Cái quy trình xử trí.
Từng bệnh viện và.
Cái sự tự tin của bác sĩ cũng như là.
Cái sự quyết đoán của bác sĩ là.
Quá cái khoảng thời gian 5 tiếng là không dùng được.
Tuy nhiên với việc mà đưa cái dụng cụ.
Cơ học để mà lấy cục máu tụ ra.
Thì một số bệnh viện có thể thời gian nó dài hơn.
Một chút. Tuy nhiên nếu muộn quá thì vẫn.
Đều không xử lý được. Sau khi.
Đã qua cái bước xử trí ban đầu.
Thì chúng ta bắt đầu liên quan đến xử trí nguyên nhân.
Nếu bệnh nhân bị xuất huyết não.
Do tăng huyết áp thì phải dùng thuốc hạ huyết áp.
Nếu mà do cục máu đông thì mình cũng.
Phải dùng thuốc chống đông rồi các cái thuốc.
Mà kiểm soát các bệnh nền như là.
Tiểu đường hay là ví dụ.
Rối loạn nhịp tim tạo cục huyết khối chẳng hạn.
Thì là thuốc để điều hòa nhịp tim.
Và một cái nữa là chúng ta biết.
Rằng khi bệnh nhân đã rơi vào cái tình trạng.
Bị đột quỵ rồi thì có rất nhiều.
Vấn đề xảy ra, bệnh nhân sẽ phải nằm.
Một chỗ, khi nằm một chỗ thì sẽ.
Phải dùng có nguy cơ nhiễm khuẩn rất cao.
Và đây là nhiễm khuẩn đường hô hấp.
Nhiễm khuẩn đường tiết niệu do vi khuẩn.
Trong bệnh viện nó rất là nguy hiểm.
Thì sẽ phải dùng kháng sinh dự phòng luôn.
Chứ không cần phải là đợi anh có sốt hay không cả.
Mà thường là sẽ dùng kháng sinh dự phòng luôn.
Cái thứ hai là.
Sẽ phải dùng các cái thuốc.
Ví dụ như là thuốc lợi tiểu này.
Rồi thuốc an thần để đỡ.
Bị kiểu kích thích vật vã.
Vì thường các bệnh nhân là kích thích vật vã.
Và khi mình nằm nhiều như thế nó căng thẳng.
Dễ có nguy cơ bị loét dạ dày.
Thì thường là các bác sĩ cũng cho thêm.
Các cái loại thuốc là để bảo vệ dạ dày.
Các thuốc chống.
Cái tiết ra axit dạ dày.
Và một cái nữa là đây là điều trị.
Cái vấn đề hậu quả của tình trạng.
Các tế bào não bị tổn thương.
Do đột quỵ não thì chúng ta sẽ dùng.
Các cái thuốc chống phù não.
Kể cả là xuất huyết não hay nhồi máu não.
Đều có thể tình trạng bị là nhồi máu não, bị phù não.
Thì có thể truyền manitol.
Hoặc là dung dịch nước muối ưu trương.
Rồi dùng các cái loại thuốc khác.
Dùng thuốc lợi tiểu để giảm tình trạng phù não đi.
Tiếp theo nữa là do các cái tế bào não.
Mà nó đã chết rồi thì cũng rất khó xử lý.
Nhưng có những tế bào não nó chưa chết hẳn.
Nó mới chỉ bị thiếu oxy thôi.
Thì mình có thể là cân nhắc để mình dùng thêm.
Các thuốc tăng tuần hoàn não để giúp cho những tế bào não.
Mà nó đang thiếu máu nó.
Nó không bị tổn thương sớm quá.
Tiếp theo nữa là việc nuôi dưỡng.
Nuôi dưỡng thì chúng ta.
Đa phần các bệnh nhân sẽ phải nuôi dưỡng bằng đường tĩnh mạch.
Thì sẽ phải truyền đường.
Thậm chí chuyển cả lipid.
Rồi các cái vitamin khoáng chất.
Và một vấn đề không thể kém nữa là công tác hộ lý.
Là phải trăn trở bệnh nhân.
Có rất nhiều người là bị loét điểm tì.
Vì do các cái phần xương.
Của cột sống của mình nó đè xuống.
Cái giường mà mình không dùng cái đệm hợp lý.
Không xoay bệnh nhân bên này bên kia.
Thì sẽ gây loét điểm tì và có rất nhiều.
Bệnh nhân là sau đột quỵ.
Thì cái việc loét điểm tì nó thành những cái mảng loét.
Rất to ở dưới mông hay là ở.
Ở đằng sau lưng nó rất là vấn đề.
Và thậm chí nó lớn hơn cả vấn đề là di chứng.
của đột quỵ khác vì lúc đấy sử trí
rất là khó